Với mong muốn đóng góp một phần nhỏ bé của mình vào cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Nhiều tổ chức cá nhân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã tình nguyện quyên góp tiền hoặc mua sắm.
Nhu yếu phẩm cần thiết để tặng cho đội ngũ y bác sĩ, nhất là các y bác sĩ đang ngày đêm túc trực.
Tại các khu cách ly và điều trị COVID-19 trên địa bàn. Điều này đã và đang góp phần động viên.
Chia sẻ khó khăn với đội ngũ cán bộ trong tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, các tổ chức tôn giáo trên địa bàn.
Tỉnh Đồng Nai đã và đang có những hoạt động thiết thực cùng chung tay phòng chống dịch bệnh.
Trong những ngày qua, trước khi vào các buổi thánh lễ, các linh mục đều tuyên truyền đến giáo dân.
Về nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19, đồng thời đề nghị mỗi người tự giác thực hiện các biện pháp.
Phòng chống lây lan dịch bệnh, nhất là khi tới nhà thờ tham dự thánh lễ.
Nhằm chủ động đối phó hiệu quả với dịch bệnh COVID-19, tỉnh Yên Bái lên phương án triển khai.
Bệnh viện dã chiến và thiết lập phòng mổ cách lực âm điều trị COVID-19, ngành y tế tỉnh cũng đề.
Nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái phê duyệt bổ sung 1.634 tỷ đồng nhằm hoàn thiện cơ sở vật chất.
Trang thiết bị đáp ứng quy mô 250 đến 300 giường bệnh khi đơn vị đi vào hoạt động.